Lê Văn Khang sinh năm 1987, nguyên là công chức địa chính thị trấn Quý Lộc, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu, công an tỉnh Thanh Hóa.
Khởi tố bắt tạm giam về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Trong thời gian từ năm 2018 đến năm 2021, Khang đã lạm dụng chức vụ của mình để nhận tiền của một số hộ dân trên địa bàn.
Với cam kết giao giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở cho các hộ dân này.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền thì Khang đã không làm gì để thực hiện cam kết đó.
Thậm chí qua công tác xác minh, một số thửa đất còn không đủ điều kiện để xem xét cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Căn cứ vào kết quả điều tra xác minh ban đầu, xác định Lê Văn Khang đã chiếm đoạt gần 230 triệu đồng của hai hộ dân trên địa bàn.
Chiều ngày hôm nay, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Bốn tiếp viên hàng không hãng Việt Nam.
Airlines bị tạm giữ liên quan đến vụ vận chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Tại cuộc họp thì lãnh đạo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thông tin, sáng ngày 16 tháng 3 trên chuyến bay VN10 từ Pháp về Thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng hải quan đã sàng lọc soi chiếu một số vali của đoàn tiếp viên trên chuyến bay thì nghi vấn có chất cấm.
Kiểm tra 4 vali của các nữ tiếp viên gồm Nguyễn Thanh Thủy, Đặng Phương Vân, Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh.
Phát hiện tang vật.
Gồm 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamin hàng đá được cất giấu tinh vi trong các hộp kem đánh răng.
Hiện Cục Hải quan tp Hcm phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tạm giữ 4 nữ tiếp viên cùng tăng vật để lấy lời khai.
Tàng trữ trái phép 1.300 viên ma túy tổng hợp, đối tượng Phạm Anh Tuấn sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Quỳ Châu của tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Tân Kỳ của tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Để đối phó với cơ quan chức năng, đối tượng thường di chuyển bằng xe ô tô trên nhiều tuyến đường.
Và thời gian khác nhau, trong xe thường có sẵn hung khí để sẵn sàng chống trả khi bị bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 6 túi ni lông bên trong chứa hơn 1.200 viên ma túy tổng hợp.
Khám xét chỗ ở của Tuấn, ban chuyên án tiếp tục phát hiện thu giữ gần 90 viên ma túy tổng hợp.
Lực lượng công an cũng thu giữ một ô tô, hai điện thoại di động và hai con dao mà đối tượng cất giấu trên xe.
Thực hiện nhiều vụ đột nhập vào nhà dân lấy trộm tài sản, hai đối tượng Đinh Thanh Quý và Đỗ Thành Trung.
Vừa bị công an huyện Vĩnh Cửu của tỉnh Đồng Nai tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào chiều ngày 15 tháng 3, Quý đã dùng kìm cộng lực phá khóa rồi đột nhập vào nhà một người dân trộm nhiều tài sản trị giá hơn 130 triệu đồng.
Thì bị người dân phát hiện.
Phối hợp với lực lượng công an bắt giữ.
Qua điều tra mở rộng, công an đã tiến hành bắt giữ khẩn cấp đối tượng Đỗ Thành Trung là đối tượng giúp sức cho Quý thực hiện vụ trộm.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ đột nhập nhà dân lấy trộm tài sản.
14 h 30 phút chiều ngày hôm nay, Phòng 3 Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Bộ Công an.
Cùng công an quận Hoàng Mai thành phố Hà Nội đã phát hiện một xe taxi biển kiểm soát.

Đỗ tại sân bóng Đại An, khu đô thị Pháp Vân Tứ Hiệp đang chở các sản phẩm nghi của hổ.
Các đối tượng và tăng vật đã được đưa về cơ quan công an để xác minh làm rõ.
Tại cơ quan công an thì ba bộ da và hai đầu nghi là sản phẩm của hổ.
Đã được lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra để xác định nguồn gốc sản phẩm.
Đây là động vật thuộc nhóm 1B, danh mục bảo vệ động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm theo quy định của chính phủ.
Bước đầu thì hai lái xe khai nhận được thuê chở số hàng hóa này nhưng chưa có địa chỉ cụ thể.